Hòa chung với không khí đón năm mới trên cả nước, tại Hà Nội, người dân thủ đô đã cùng nhau đổ về khu vực trung tâm thành phố.
Không ngại ngần trao cho nhau những câu chúc, nụ cười hay là một cái ôm ấm áp trong khoảnh khắc đếm ngược.
chào đón năm mới đinh dậu hai nghìn mười bảy
Các khu phố trung tâm ngập tràn những ánh đèn và người qua lại.
Tuy năm nay Hà Nội không tổ chức bắn pháo hoa đêm giao thừa.
Nhưng người dân vẫn đổ về khu vực Hồ Hoàn Kiếm rất đông để dạo phố ngắm cảnh.
Và chờ đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Không bắn pháo hoa thì nó vẫn là ngày Tết thôi.
Mọi người vẫn đổ ra đường đón mừng, vẫn vui vẻ chào đón năm mới, chào đón Tết.
Không có gì thay đổi nhiều lắm so với mọi khi.
Dù không bắn pháo hoa nhưng các hoạt động vui chơi hấp dẫn trong thời tiết đẹp.
Hứa hẹn sẽ mang lại cho người dân cả nước cảm xúc khó quên trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Thông qua những hoạt động vui chơi, mọi người cùng hân hoan chờ đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Gửi gắm những kỳ vọng vào một năm mới tốt đẹp và hạnh phúc cho tất cả mọi người.
Trong cái Tết giao mùa như này thì mình thấy rất là phấn khởi và rất là hạnh phúc.
Mỗi dịp Tết đến xuân sang, mình thường cầu mong là cho gia đình sức khỏe.
Cho bố mẹ bình an và mọi ưu phiền trong cuộc sống là được tan biến hết.
Mỗi dịp xuân sang đều là như thế.
Ngoài ra thì mình cũng chúc thêm mọi người là năm mới vạn sự như ý và sức khỏe.
Đúng 0 giờ, khoảnh khắc đồng hồ đếm ngược sang năm mới Đinh Dậu 2017 đã điểm.
Cũng là lúc không khí hân hoan rộn ràng.
Chào đón một năm mới tràn đầy niềm vui của người dân đã lan tỏa đến khắp các nẻo đường thủ đô.
Khép lại năm cũ, chào đón năm mới Đinh Dậu 2017, hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thành công và thắng lợi cho tất cả mọi người.